hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay có 774 ca nhiễm, trong đó số ca phát sinh tại nhà máy là 533 ca. Đáng chú ý, số doanh nghiệp có ca F0 và số lượng F0 liên tục tăng trong 3 tuần gần nhất, tương ứng với 11 doanh nghiệp 99 ca, 14 doanh nghiệp 142 ca và 19 doanh nghiệp 235 ca.
Số ca mắc COVID-19 bắt đầu tăng từ giữa tháng 10 cùng với việc mở rộng quy mô sử dụng lao động của các doanh nghiệp, ông Thi cho hay.
Ông Thi không tin khu công nghệ cao đã đưa vào vận hành khu cách ly tạm dành cho F không triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Với quy mô 100 giường trong giai đoạn đầu và có thể mở rộng trong quy mô lên 200 giường.
Đây là mô hình đầu tiên của tp hcm và cả nước.
Cùng với việc kiểm soát tốt dịch bệnh, hoạt động sản xuất kinh doanh được phục hồi và mở rộng quy mô khá nhanh.
Dự kiến đến cuối tháng 11 năm 2021, toàn bộ doanh nghiệp sẽ khôi phục hoạt động.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên đánh giá, khu công nghệ cao Tp Hcm luôn giữ vững thế mạnh sau 18 năm hình thành và phát triển.
Nhất là trong giai đoạn thích ứng linh hoạt với dịch covid mười chín, đã chấp hành tốt các hướng dẫn.
Quy định về phòng chống dịch duy trì sản xuất.
Trong giai đoạn hiện nay, tp hcm xác định việc chăm sóc các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp có đóng góp lớn.
Chính là công tác xúc tiến đầu tư có ý nghĩa nhất.
Ông nên đánh giá cao việc các doanh nghiệp chi trả 70% lương cho người lao động trong thời gian dừng hoạt động.
Bao gồm cả những lao động đã về quê, bởi việc này không chỉ đảm bảo vấn đề an sinh xã hội.
Mà còn giúp người lao động an tâm ở lại thành phố, tạo niềm tin cho những người đã về quê.
Quay lại làm việc.
Bên cạnh đó, khu công nghệ cao tp hcm cũng chủ động ứng dụng công nghệ thông tin.
Kết nối cơ sở dữ liệu để kiểm soát rủi ro dịch covid mười chín.
Đánh giá việc hình thành cơ sở cách ly tập trung cho người lao động mắc COVID-19 là điểm sáng của khu công nghệ cao.
Ông nên đề nghị Sở Y tế tập trung hỗ trợ các vấn đề ban đầu của khu cách ly.
Trong đó sớm bổ sung các loại thuốc điều trị COVID-19 và các bệnh khác.
Cập nhật ca mắc sáng ngày 11 tháng 11 cho thấy.
Rất nhiều tỉnh ghi nhận F cộng đồng, trong đó Cần Thơ lập kỷ lục F mới với 579 ca.
Trong khi đó An Giang có 597 F nhưng có tới 263 ca cộng đồng.
Chiều ngày 10 tháng 11, phát biểu trước Quốc hội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam bày tỏ.
Tình trạng dịch ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long tuy số nhiễm vẫn còn ít.
Nhưng căng như dây đàn vì vaccine chưa phủ hết, hệ thống y tế còn yếu.
Vì thế, bên cạnh việc tiếp tục đẩy mạnh việc tiêm vaccine.
Thực hiện 5K.
Phó Thủ tướng đề nghị tiếp tục giám sát y tế thật nghiêm ngặt.
Phải chủ động toàn bộ nguồn cung về công nghệ, sinh phẩm xét nghiệm.
Chuẩn bị sẵn sàng thuốc điều trị, nâng cao năng lực y tế.
Trong ngày 10 tháng 11, diễn biến dịch ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long rất phức tạp cụ thể.
Cần Thơ ghi nhận 579 ca nhiễm SARS cov mới, trong đó 111 ca trong khu cách ly.
Số cách ly tại nhà 173 ca và 169 ca cộng đồng.
Số ca mắc covid mười chín.
Ở Cần Thơ từ ngày 8 tháng 7 đến nay là 10.989 ca, đã điều trị khỏi 6.965 ca.
An Giang ghi nhận 597 f, tăng 147 ca so với ngày hôm qua.
Trong đó ca cộng đồng rất cao 263 và 5 nhân viên y tế.
Tổng số trường hợp mắc covid 19 từ ngày 15 tháng 4 đến nay là 15.681 trường hợp.
Có 19 trường hợp tái dương tính.
đồng tháp phát hiện hai trăm bảy mươi bốn
274 ca mắc mới, giảm 105 so với hôm qua, gồm 20 ca về từ vùng dịch.
Ca trong các cơ sở cách ly y tế, 2 ca trong cơ sở điều trị, 150 ca trong khu phong tỏa và 28 ca trong cộng đồng.
Sóc Trăng ghi nhận 299 trường hợp mắc covid mười chín mới, trong đó có 170 trường hợp là F1 chuyển thành F0.
Trường hợp cộng đồng, 29 trường hợp phát hiện trong khu vực phong tỏa và 19 trường hợp về từ vùng dịch.
bạc liêu có hai trường hợp mắc covid mười chín mới trong đó có một trăm bảy mươi trường hợp là f một chuyển thành f
Rt pcr khẳng định dương tính với SARS cov hai, trong đó có 130 ca cộng đồng.
Thưa quý vị, dịch COVID-19 tại các tỉnh miền Tây bất ngờ bùng phát mạnh.
Tốc độ lây lan nhanh đang đặt ra nhiều thách thức to lớn trong kiểm soát đẩy lùi dịch bệnh.
Cũng như là thực hiện có hiệu quả mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Trong bối cảnh đó, từng bước khống chế dịch bệnh, lên kế hoạch phục hồi, phát triển kinh tế xã hội.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong điều kiện bình thường mới.
Là chủ trương được các địa phương chủ động triển khai.
Thời gian qua, các tỉnh, thành phố miền Tây bất ngờ trở thành điểm nóng về tình hình dịch Covid-19.
Khi tỷ lệ người mắc covid mười chín trở về địa phương cao.
Cùng với đó là số ca mắc trong cộng đồng tăng đột biến đã khiến nhiều địa phương đổi màu.
Từ vùng xanh thành vùng cam, vùng đỏ.
Thông tin về vấn đề này, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiều cho biết.
Tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh thời gian gần đây diễn biến phức tạp.
Từ đầu tháng 10 năm 2021 đến nay, tỉnh có khoảng 27.300 người dân từ các địa phương về quê.
Qua công tác tầm soát, lực lượng chức năng phát hiện gần 760 trường hợp dương tính, chiếm hơn 2,3.
Cùng với đó, trên địa bàn tỉnh có nhiều xí nghiệp sản xuất thủy sản với nhiều công nhân.
Riêng tại thị xã Giá Rai, địa phương được xem là trung tâm công nghiệp chế biến thủy sản.
Đông lạnh xuất khẩu của.
Tỉnh Bạc Liêu. Tại đây có hơn 20 doanh nghiệp hoạt động, chiếm 80% sản lượng chế biến thủy sản của tỉnh.
Vì vậy, ngay sau khi xuất hiện chuỗi lây nhiễm SARS-CoV-2 tại công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thủy sản Tấn Khởi.
Ở phường 1, thị xã Giá Rai, lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu đã chỉ đạo khẩn trương khoanh vùng truy vết điều trị.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh An Giang.
Những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 trên địa bàn tỉnh này liên tục tăng cao.
Trong tuần qua.
Bình quân mỗi ngày có hơn 400 ca mắc covid mười chín, đến nay đã ghi nhận hơn 14.600 ca.
Đặc biệt từ ngày 1 tháng 10 đến nay, tỉnh đã tiếp nhận trên 67 người tự phát về quê.
Từ các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An và tp hcm.
Qua xét nghiệm đã phát hiện trên 1.300 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, toàn tỉnh An Giang đã nâng cấp độ dịch lên cấp độ 3.
Cấp nguy cơ cao.
Chỉ trong 2 ngày đầu tiên.
Của tháng 11, dịch Covid-19 đã lây lan nhanh.
Nhiều ổ dịch mới đồng loạt xuất hiện trong cộng đồng.
Đã khiến tỉnh Cà Mau từ vùng xanh trở thành vùng vàng.
Qua đó, 101 xã, phường, thị trấn của địa phương này đều ở cấp độ dịch từ vàng đến đỏ.
Tương đương từ cấp 2 đến 4.
Trước diễn tiến tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Bí thư tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Cà Mau Nguyễn Tiến Hải nhận định.
Tình hình dịch Covid-19 tại địa phương đang diễn biến phức tạp.
Khi ổ dịch mới xuất hiện trong cộng đồng rất nhiều.
Nhiều ổ dịch có tốc độ lây lan nhanh.
Số người nhiễm cao khiến công tác khoanh vùng truy vết nhằm phát hiện sớm F, F1 rất vất vả.
Qua theo dõi, nguyên nhân chính là số người trở về địa phương lớn.
Hiện mỗi ngày có trung bình khoảng 70 đến 200 người trở về địa phương.
Lũy kế đến nay đã khoảng 35.000 người.
Trong khi đó, các quy định mới của trung ương so với trước đây đều được nới lỏng hơn.
Nhằm mở ra hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tự do đi lại hơn.
Trong khi đó, tần suất, tỷ lệ xét nghiệm lại rất mỏng, thưa.
Thực tế đã qua, nhiều ổ dịch ở thành phố Cà Mau.
Chủ yếu xuất phát từ những khu dân cư trong ngõ hẻm, chợ, v v.
Nơi có mật độ dân cư đông, đường xá hẹp, nơi sinh sống của nhiều công nhân, người lao động.
Do đó, việc lây lan dịch bệnh vào các nhà máy, xưởng sản xuất là không thể tránh khỏi.
Nhưng còn mối lo khác nữa là dịch lây lan vào các trường học.
Trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến ngày một phức tạp.
Giải pháp được nhiều địa phương đưa ra là nhanh chóng khoanh vùng những nơi có nguy cơ cao.
Đặc biệt những vùng có f phải điều tra truy vết cách ly nhanh nhất có thể.
Trong đó phương châm phong tỏa phải đảm bảo bao vây được ổ dịch.
Kính thưa quý vị khán giả, thời gian này nhiều tỉnh thành đang cố gắng để quay lại ổn định.
Với trạng thái mới, phục hồi kinh tế sản xuất.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Với những diễn biến khó lường khi số ca lây nhiễm trong cộng đồng đang ngày càng tăng cao.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng.
Thì mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện đúng đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và đừng quên cập nhật tin tức về tình dịch bệnh trên kênh YouTube của chúng tôi.
Kính chào và hẹn gặp lại.